Dưới 23 độ, trời chuyển rét. Dự báo trong đêm nay, những sóng lạnh phương Bắc vẫn tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Toàn vùng vì thế vẫn duy trì trạng thái nhiều mây, vùng ven biển một vài nơi có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay phổ biến ở mức từ 16 đến 18 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi nhiệt độ thấp dưới 15 độ.
Sang ngày mai không khí lạnh không rồn xuống nữa, trời chuyển khô ráo hơn.
Nhưng vẫn còn nhiều mây ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây có tăng thêm từ 1 đến 2 độ, phổ biến từ 22 đến 24 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ bao gồm khu vực Lào Cai, Yên Bái, phần phía đông của Sơn La và Hòa Bình.
Ít chịu tác động của không khí lạnh hơn nên nhiệt độ ở ngưỡng từ 24 đến 26 độ.
Không khí lạnh tăng cường cũng tác động xuống ở các tỉnh thành miền Trung.
Khiến cho suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế nhiều nơi có mưa.
Riêng khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở xuống tới Thừa Thiên Huế có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh sẽ giảm xuống dưới 20 độ, trời chuyển rét.
Trong khi đó các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ chỉ còn từ 20 đến 21 độ, trời lạnh.
Sang ngày mai các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng mưa thì chỉ còn xuất hiện trong buổi sáng.
Về trưa và chiều trời tạnh giáo, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Thanh Hóa, Hà Tĩnh là từ 24 đến 25 độ.
Khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ nhỉnh hơn từ 26.
Trong khi đó, phần từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh.
Vì thế thời tiết ít thay đổi.
Ngày trời nắng với nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây duy trì trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Nắng nhiều, nhiệt cao là thời tiết được dự báo cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai.
Tại Tây Nguyên nhiệt độ phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ, còn ở Nam Bộ nhiệt độ từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, cùng với quá trình tăng cường trở lại của không khí lạnh.

Ở vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật trên cấp 6, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.